Sáng nay ngày 8 tháng 10, thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về kế hoạch tổ chức Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội lần thứ 7.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa sẽ được tổ chức trong dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Theo đó, Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội lần thứ 7 sẽ diễn ra trong 2 ngày từ 15 đến 16 tháng 10 tại Cung Thanh niên Hà Nội.
Đây là diễn đàn quan trọng của thanh niên thủ đô, phát huy lòng nhiệt huyết, trách nhiệm và trí tuệ của hơn 3 triệu thanh niên Hà Nội.
Với chủ đề phát huy truyền thống, cống hiến sức trẻ, góp phần xây dựng thủ đô xanh, văn minh, văn hiến hiện đại.
Đại hội sẽ hiệp thương và cử đoàn đại biểu tham dự Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8 và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Nhân dịp kỷ niệm 65 năm giải phóng thủ đô, Thành đoàn Hà Nội cũng sẽ tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa, phát động hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi, tôi yêu Hà Nội.
Giao 90 công trình thanh niên cho các cơ sở đoàn trực thuộc, chương trình ngày hội sáng tạo, đi bộ với chủ đề thử thách 4 giờ 30 phút sáng.